Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì họp thường trực chính phủ về công tác tổ chức Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN, viết tắt là WEF ASEAN.
Hội nghị diễn đàn lần này được xem là một trong những sự kiện đối ngoại quan trọng nhất trong năm 2018 của Việt Nam.
Hội nghị dự kiến diễn ra từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, có chương trình nghị sự với gần 60 phiên họp hoạt động.
Trong đó có nhiều phiên toàn thể được truyền hình phát trực tiếp trên trang web của WEF và các hãng thông tấn có uy tín trên thế giới.
Hiện đã có 8 tổng thống, thủ tướng các nước khẳng định tham dự hội nghị.
Như vậy, đây là hội nghị WEF ASEAN có số lượng tổng thống, thủ tướng tham dự đông nhất từ trước đến nay.
Bên cạnh đó, còn có khoảng gần 800 đại biểu là lãnh đạo các tập đoàn hàng đầu thế giới và khu vực khẳng định tham dự.
Và dự kiến sẽ có thêm nhiều lãnh đạo tập đoàn quốc tế đăng ký tham dự.
Hầu hết các tập đoàn dự hội nghị WEF ASEAN nằm trong 1.000 tập đoàn lớn nhất thế giới.
Ngoài ra, hội nghị có diễn đàn mở về ASEAN 4.0 vì mọi người dân với nội dung tập trung vào khởi nghiệp trong cách mạng công nghiệp 4.
Phát biểu tại buổi họp, Thủ tướng hoan nghênh việc tổ chức chuẩn bị của các bộ ngành liên quan đối với sự kiện quan trọng được tổ chức bởi Việt Nam.
Quốc gia đầu tiên mà WEF ký thỏa thuận hợp tác theo mô hình PPP.
Thủ tướng yêu cầu Hà Nội phải đảm bảo xanh sạch đẹp, các công tác chuẩn bị không được chủ quan, đảm bảo an ninh trật tự. Bộ Ngoại giao trực tiếp làm việc kỹ với iWeb về cách thức tổ chức các.
Nhất là phiên toàn thể có sự tham gia các nguyên thủ quốc gia, phó thủ tướng Trung Quốc, các chính sách lớn của Việt Nam, vân vân, phải đảm bảo yêu cầu trọng thị của nước chủ nhà đối với khách, từ bố trí chỗ ngồi, mời phát biểu, đối thoại với chủ tịch quét, vân vân. Tất cả cái này cập nhật kịch bản hết sức chi tiết.
Với số lượng đại biểu tham dự đông, hơn 2.000 người, trong đó có nhiều tập đoàn nước ngoài, thì vấn đề kết nối, hợp tác đầu tư kinh doanh rất quan trọng.
Các tiểu ban cần có phương án kịch bản chi tiết, phân công cụ thể và tổ chức tổng duyệt, rà lại toàn bộ các công việc.